Vậy thì hiện nay thì cuộc sống của chúng ta thì đúng như là Phó giáo sư tiến sĩ Phan Hoài An đã nói là rất là bận rộn ấy.
Thì đối với cái việc điều tiết cái chế độ dinh dưỡng thì nhiều người cũng chưa có cái sự hợp lý.
Và nhất là bây giờ thì vì cái sự tiện lợi thì mọi người thường hay dùng những cái đồ ăn nhanh, những cái thức ăn được chế biến sẵn ấy ạ.
Thì không biết là những cái loại thực phẩm như thế này nó có gây ảnh hưởng nhiều đến thận của chúng ta không ạ?
Về theo quan điểm y học cổ truyền thì tỳ vị là cội nguồn của khí huyết.
Ăn uống là cội nguồn của sức khỏe.
Tức là anh muốn có khỏe thì vì sức khỏe cơ thể nó có hai phần.
Phần cái di truyền cho gia đình cha mẹ để lại.
Và phần thứ hai là phần dinh dưỡng cho chính cuộc sống của chúng ta.
Hai cái đó nó hòa quyện với nhau tạo nên một sức khỏe cơ thể.
Do đó là cái ăn uống rất gắn liền gần với sức khỏe.
Còn ngược lại với những thức ăn nhanh thì phải nói rằng là ở trong cái thức ăn nhanh hiện nay cả thế giới đều khuyến cáo rằng.
Phải nói ở đấy có rất nhiều những cái gốc tự do mà chưa được xử lý.
Nó không có hại.
nó có hại
Nó có hại cho cơ thể.
Ví dụ như đặc biệt là những cái chất béo.
Nó không nó gây ra những cái rối loạn về lipid ở trong cơ thể.
Chính vì cái rối loạn như vậy nó lên làm cho cái sự chuyển hóa cơ thể kém đi.
Và từ chuyển hóa cơ thể kém đi thì nó sẽ gây ra là một cái rối loạn mỡ trong máu.
Và chính rối loạn mỡ trong máu thì sẽ gây nên vữa xơ động mạch.
Rồi gây ra từ vữa xơ động mạch thì gây ra cản trở cái cung cấp năng lượng cho tất cả các tế bào.
Và chính cái vòng xoắn bệnh lý đấy.
Nó sẽ làm cho cái sức khỏe của cơ thể chúng ta kém đi.
Chưa nói là những cơ thể mà những cái ăn uống nó thái quá.
Ví dụ như là sử dụng rượu bia thái quá.
Sử dụng chất béo thái quá.
Tất cả những điều đấy tạo nên một cái đem đến cho cơ thể một cái sự là tự cơ thể phải cân bằng nó.
Và khi mà kéo dài vài ba chục năm như thế thì nó cũng kiệt quệ luôn cả cơ thể.
Cơ thể không tự đổi cân bằng được, bắt đầu cho sinh ra bệnh.
Vâng ạ, đó là với một cái cơ thể khỏe mạnh mà chúng ta khi.
Khi mà chúng ta sử dụng những cái loại thức ăn đó thì sẽ dần dần gây suy yếu các cơ quan chức năng của cơ thể.
Chứ không riêng gì là thận.
Vậy thì xin phép được hỏi riêng là.
Và đặc biệt tôi nói thêm một ý.
Về mặt đi.
Ví dụ như khi mà rối loạn mỡ máu.
Là một yếu tố gây ra vữa xơ động mạch.
Đó là một nguyên nhân chính để gây ra tăng huyết áp.
Tăng huyết áp như vậy thì cuối cùng nó sẽ làm cho.
Một cái động mạch nguy hiểm.
Mà gây lên bệnh thận.
Đó là cái động mạch mà.
Tạo nên cái mức lọc cầu thận.
Trong cái.
Trong cái thận thì mà trong cái cầu thận.
Đó là một bản chất nó là.
Các mao mạch.
Mà các mao mạch thì đấy là chúng để giáo sư An sẽ nói thêm.
Cái ý này, nhưng mà đây là một trong những nguyên nhân.
Bởi vì nếu cái mao mạch mà.
Vữa xơ động mạch, vi động mạch đấy nó.
Tiểu động mạch đấy.
Nó bị vừa sơ.
Làm cho cái mức lọc cầu thận nó kém đi.
Và đó là một trong những nguyên nhân.
khởi đầu cho sự suy thận sau này